Các cơ quan chức năng Việt Nam, Văn phòng Kinh tế Văn hóa Việt Nam tại Đài Bắc.
Hãng hàng không Việt Nam Airlines và các cơ quan chức năng Đài Loan Trung Quốc.
Đã phối hợp thực hiện chuyến bay đưa hơn 300 công dân Việt Nam từ Đài Loan, Trung Quốc về nước.
Hành khách trên chuyến bay là những người bị mắc kẹt do đại dịch COVID-19.
Và có hoàn cảnh đặc biệt như người cao tuổi, học sinh dưới 18 tuổi.
Lao động hết hạn hợp đồng, phụ nữ mang thai nhiều tháng, người bị bệnh nền.
Học sinh, sinh viên đã kết thúc chương trình học, người đi du lịch thăm thân.
Ngay sau khi hạ cánh xuống sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Những người tham gia chuyến bay đã được giám sát y tế và cách ly tập trung theo đúng quy định.